Thưa quý vị và các bạn, lực lượng đoàn đặc nhiệm miền Trung, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC 47, Công an tỉnh Quảng Trị bắt hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 8 tháng 12, tại km 726 trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng đoàn đặc nhiệm miền Trung Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Quảng Trị bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1995.
Trú tại xã Hồng Phong, huyện An Dương, tỉnh Hải Phòng và Trịnh Thị Thu Hà, sinh năm 1987.
Trú tại khu phố 9, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đang trên đường vận chuyển ma túy đưa đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một gói ni lông màu đen, trong đó có ba gói ni lông nhỏ đựng 55 cục heroin.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.